Pháp, Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha đã đạt được một thỏa thuận mới về xây dựng một đường ống dẫn khí đốt dưới nước từ Barcelona đến Marseille.
Đường ống dẫn khí này sẽ cho phép Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha, hai nhà nhập khẩu khí đốt tự nhiên hóa lỏng LNG hàng đầu.
Đưa nguồn cung dư thừa của họ sang Pháp và các nước châu Âu khác.
LNG đã trở thành mặt hàng được sử dụng để thay thế khối lượng lớn khí đốt của Nga mà Moscow đã cắt bỏ.
Kể từ khi tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Liên minh châu Âu đang cố gắng đảm bảo càng nhiều LNG càng tốt để có thể vượt qua mùa đông.
Mà không bị mất điện trên diện rộng hoặc phải phân bổ khí đốt.
Theo thỏa thuận được công bố vào ngày 20 tháng 10 bởi Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Costa trước thềm hội nghị thượng đỉnh EU ở Bruxelles, Bỉ.
Tại đây, cuộc khủng hoảng năng lượng sẽ là chủ đề hàng đầu.
Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Costa.
Sẽ gặp lại nhau vào ngày 9 tháng 12 để xác định chi tiết tài chính dự án đường ống Bama.
Chính phủ Tây Ban Nha trước đây đã gợi ý rằng bất kỳ đường ống dẫn khí đốt mới nào kết nối với Pháp.
Sẽ yêu cầu nguồn vốn của EU do quy mô xuyên biên giới của nước này.